Hai bức phù điêu Lá Nhĩ Trà Liên 1, Trà Liên 2 có niên đại trên 1.000 năm tuổi vừa được công nhận là bảo vật quốc gia.
Hai hiện vật Champa này đang được trưng bày trong khuôn viên bảo tàng tỉnh Quảng Trị.
Hai hiện vật trên được tìm thấy tại khu phế tích tháp Trà Liên ở xã Triệu Giang, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Đây là hai hiện vật quý hiếm, độc bản, được trang trí theo kiểu kiến trúc đền tháp Chăm nửa cuối thế kỷ 9 và đây cũng là hai trong số 10 di vật.
Hiện vật của tỉnh Quảng Trị đề nghị Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận là bảo vật quốc gia.
Hai bức phù điêu này đã được hội đồng đánh giá phù hợp với các tiêu chí và quy định để trở thành bảo vật quốc gia.
Bên cạnh đó, hai hiện vật cũng có giá trị lịch sử văn hóa nghệ thuật Champa được tạo ra cách đây trên 1.000 năm tuổi.
Hiện tại, hai bức phù điêu trên đang được trưng bày ngoài trời sau khuôn viên bảo tàng Quảng Trị.
Các họa tiết đang dần phai mờ, dẫn đến nguy cơ làm mất giá trị của bảo vật nên cần được bảo tồn cẩn thận hơn.